Tại Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về việc Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh đến kết quả công tác chuẩn bị cho bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2 lên đường làm nhiệm vụ.
Thay thế cho bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1 đã làm nhiệm vụ trước đó tại phái bộ Cộng hòa Nam Sudan.
Cho đến nay, công tác chuẩn bị cho bệnh viện dã chiến cấp 2, số 2 đang trong giai đoạn hoàn thiện.
Theo đó, quân số của bệnh viện là 84 đồng chí, trong đó có 72 nam và 12 nữ.
Các sĩ quan đã được huấn luyện tiền triển khai chuyên môn gìn giữ hòa bình như lái xe hai cầu, xe cứu thương, xe bọc thép.
Sử dụng các trang thiết bị kỹ thuật hiện đại, tham gia các khóa tập huấn chuyên sâu về quân y, bảo vệ thường dân.
Cũng như một số luật quốc tế, nhất là nâng cao năng lực, trình độ tiếng Anh cho các sĩ quan.
Bộ Quốc phòng cho biết, lộ trình triển khai của Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 sẽ trải qua nhiều giai đoạn.
Dưới sự khảo sát đánh giá của chuyên gia quân y Liên Hợp Quốc cũng như sẽ xem xét nhân sự.
Ra soát các chức danh trước khi có quyết định bổ nhiệm lên đường làm nhiệm vụ.
Dự kiến lễ xuất quân bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2 lên đường làm nhiệm vụ trong tháng 9 năm nay.